Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hải Phòng đã có cuộc tiếp xúc cử tri trên địa bàn trước kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Đây là kỳ họp tiếp tục được đổi mới, thời gian rút ngắn hơn do giảm thời gian trình bày các báo cáo tại hội trường.
Việc chất vấn, trả lời chất vấn trực tiếp với câu hỏi cụ thể của từng đại biểu, tránh tình trạng trả lời chung chung, không rõ trách nhiệm.
Tại buổi tiếp xúc, Thủ tướng cũng thông báo tới cử tri về kết quả hội nghị Trung ương 7 vừa bế mạc hôm qua.
Với điểm nhấn của nghị quyết lần này là Trung ương yêu cầu phải có phương pháp đánh giá cán bộ một cách khách quan, chính xác, chống chạy chức, chạy quyền.